Năm 1969, nhiều gia đình ở Trà Vinh đã tự thờ phụng Bác trong nhà cho khuây dần nỗi tiếc thương.
Nhưng vẫn luôn ao ước có một ngôi đền để thờ phụng.
Lòng dân ý Đảng gặp nhau đầu năm một nghìn chín.
Chi bộ Đảng Long Đức họp đã quyết định xây dựng đền thờ Bác trên vùng đất giải phóng.
Sau ngày đất nước thống nhất, đền thờ Bác không ngừng được tôn tạo thêm lên.
Sáng ngày 2 tháng 9, tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xã Long Đức, thành phố Trà Vinh, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Trà Vinh.
Trang trọng tổ chức lễ giỗ Bác Hồ.
Đây là hoạt động thường lệ hàng năm của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Để ghi nhớ công ơn của Bác, đồng thời giáo dục lòng yêu nước.
Truyền thống cách mạng cho các thế hệ tiếp theo.
Trong những ngày lễ Tết, khu di tích đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xã Long Đức đón hàng ngàn lượt khách đến tham quan, viếng Bác.